Vụ xử Tân Hoàng Minh, có người đã chết khi chưa được nhận lại tiền.
Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh, bị cáo Đỗ Anh Dũng bày tỏ xúc động về việc các bị hại đã đề nghị hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng cam kết, ngoài hoàn trả tiền gốc, bị cáo sẽ trả lãi tiền mua cổ phiếu Tân Hoàng Minh cho các bị hại theo đề nghị của họ.
Đồng ý trả cả tiền gốc và lãi mua cổ phiếu cho bị hại.
Chiều ngày 20 tháng 3 năm 2024, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Đỗ Anh Dũng sinh năm 1990.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh và đồng phạm trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền 8.600 tỷ đồng.
Trình bày trước hội đồng xét xử, nhiều nhà đầu tư bị hại trong vụ án đã xin giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho các bị cáo thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Với điều kiện Tập đoàn Tân Hoàng Minh phải trả lại tiền các nhà đầu tư đã mua trái phiếu và cả tiền lãi theo hợp đồng.
Có nhà đầu tư đề nghị được Tập đoàn Tân Hoàng Minh đền bù những thiệt hại đã phát sinh do việc mua trái phiếu của tập đoàn này.
Sau đó thì Chủ tịch Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh bị bắt.
Nêu quan điểm của mình, bị hại là bà Cao Minh Hồng ở Hà Nội, mong hội đồng xét xử khoan hồng cho các bị cáo thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Mở cho họ có cơ hội để sửa sai.
Theo bà Hồng, trong hoàn cảnh khó khăn nhưng các bị cáo đã có ý thức khắc phục hậu quả.
Một bị hại khác là bà Nguyễn Minh Thùy ở Hà Nội cũng đề nghị hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo ở tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Với lý do dù đã gây ra sai phạm, nhưng Chủ tịch, Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã có ý thức nộp hết tiền để khắc phục hậu quả cho các nhà đầu tư.
Nhiều bị hại khác khi được hội đồng xét xử hỏi quan điểm cũng đề nghị hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo ở tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Các bị hại chỉ mong muốn sớm nhận lại được cả tiền gốc và lãi ngay sau phiên tòa sơ thẩm để họ giải quyết khó khăn trong cuộc sống.
Tại phiên tòa, bị cáo Đỗ Anh Dũng và luật sư của bị cáo xác nhận về việc bị cáo đã khắc phục 8.644 tỷ đồng, nhiều hơn 1 tỷ đồng so với số tiền cần khắc phục.
Luật sư Nguyễn Chiến, người đại diện cho quyền và lợi ích hợp pháp của một số nhà đầu tư, hỏi bị cáo Đỗ Anh Dũng, đây là vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản nên các hợp đồng mua trái phiếu của Tân Hoàng Minh đều vô hiệu.
Nhưng trên thực tế, các nhà đầu tư đã phải chịu thiệt hại khi bỏ số tiền rất lớn ra để đầu tư. Vậy bị hại có tính đến việc đền bù thiệt hại ngoài tiền gốc cho các nhà đầu tư không?
Với câu hỏi trên của luật sư, bị cáo Đỗ Anh Dũng trả lời trước hội đồng xét xử rằng bị cáo đã lắng nghe kỹ ý kiến của những người bị hại và rất xúc động với những gì các bị hại đã đề nghị theo hướng có lợi cho bị cáo trong việc xin giảm nhẹ hình phạt.
Đây là vụ án hình sự và về nguyên tắc thì hợp đồng bị vô hiệu. Nhưng với những khoản tiền lãi của các hợp đồng đến hạn trước khi bị bắt, bị cáo Đỗ Anh Dũng xin nhận trách nhiệm trả số tiền này.
Với khoản lãi sau khi bị bắt, bị cáo Đỗ Anh Dũng cho biết bị cáo tôn trọng phán quyết của hội đồng xét xử.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định, thông qua hàng loạt hành vi gian dối trong việc phát hành trái phiếu, bị cáo Đỗ Anh Dũng cùng đồng phạm đã chiếm đoạt hơn 8.600 tỷ đồng của hơn 6.630 bị hại.
Danh sách được công khai tại phiên tòa thể hiện các bị hại phần lớn là nhà đầu tư không chuyên nghiệp.
Họ đến từ nhiều tỉnh thành trên khắp cả nước, chủ yếu là Hà Nội, Nghệ An, Thanh Hóa, Thái Bình.
Số tiền các bị hại đầu tư mua trái phiếu Tân Hoàng Minh thấp nhất là 10 triệu đồng, có người lên tới hơn 20 tỷ đồng.
Trong ngày xét xử đầu tiên, ngày 19 tháng 3, hàng nghìn người có mặt tại trụ sở Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội xếp thành hàng dài đợi làm các thủ tục để tham dự phiên xét xử.
Để các bị cáo có thể theo dõi phiên tòa và trình bày ý kiến một cách thuận tiện cũng như đảm bảo an ninh.
Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã dựng rạp có sức chứa hàng trăm chỗ ngồi cùng một phòng hội trường.
Song bước sang ngày xét xử thứ hai, hầu hết các bị hại vắng mặt.
Trong ngày xét xử thứ hai, luật sư Giang Hồng Thành bào chữa cho bị cáo Đỗ Anh Dũng đã nộp lên hội đồng xét xử.
Biên bản ghi nhận ý kiến của bị cáo này tại cuộc gặp gỡ giữa luật sư và bị cáo ở trại giam số 1 Công an tp Hà Nội trước ngày diễn ra phiên xử.
Trong biên bản ghi nhận ý kiến, Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh bày tỏ sự ăn năn hối hận vì nhận thức.
Đủ của mình dẫn đến hậu quả như ngày hôm nay.
Đồng thời bị cáo Đỗ Anh Dũng gửi lời xin lỗi đến các nhà đầu tư, gia đình, bạn bè thân thiết.
Cán bộ nhân viên của tập đoàn Tân Hoàng Minh đã vất vả, lo lắng, gặp nhiều khó khăn trong suốt 2 năm qua.
Bị cáo xin nhận trách nhiệm cao nhất.
Sau khi vụ án xảy ra, ông Dũng có đơn xin tự nguyện khắc phục hậu quả bằng cách bán tài sản để có tiền trả lại các nhà đầu tư.
Quá trình làm việc với cơ quan điều tra, bị cáo liên tục nhắn nhủ tới gia đình.
Bạn bè, người thân tìm cách huy động mọi nguồn lực để thực hiện nguyện vọng này.
Với sự nỗ lực của bản thân và sự hỗ trợ của cơ quan điều tra, viện kiểm sát, trước khi kết thúc điều tra.
Ông Dũng đã nộp hơn 5.650 tỷ đồng, cộng với số tiền cơ quan điều tra thu hồi hơn 2.990 tỷ đồng.
Toàn bộ hậu quả của vụ án là hơn 8.640 tỷ đồng đã được giải quyết triệt để.
Chiều ngày 20 tháng 3, hàng trăm bị hại được hội đồng xét xử cho phép đứng lên phát biểu về vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Trong 2 giờ đồng hồ, nhóm bị hại có nhiều ý kiến khác nhau nhưng phân chia thành hai luồng chính.
Xin giảm án cho bị cáo và xin được trả lại tiền ngay tại tòa.
Cụ thể, một bị hại tên Hiền, đại diện cho nhóm 73 người cho hay.
Trong nhóm có người mua trái phiếu đã qua đời mà chưa được nhận lại tài sản.
Do đó, bà Hiền mong hội đồng xét xử xem xét thấu đáo cho các khoản trái phiếu đã mua được đảm bảo lợi ích.
Tôi biết có người mua trái phiếu hợp đồng.
Lẽ ra phải được Thanh quyết toán trước khi vụ án được khởi tố.
Song đến nay vẫn chưa được trả.
Tòa phải xem xét để bảo đảm khoản lợi nhuận như đã ký với công ty.
Bà Hiền nói. Cùng nguyện vọng, bị hại Nguyễn Thị Minh Hải mong hội đồng xét xử.
Tuyên trả luôn số tiền cho các bị hại để họ sớm nhận lại tài sản.
Ổn định cuộc sống, đồng thời xem xét giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Trong khi đó, một bị hại khác tên là Nguyễn Anh Tuấn cho biết.
Cá nhân anh bỏ hơn 1,2 tỷ đồng để mua trái phiếu.
Đây là khoản tiền gia đình anh tích góp.
Sau khi xảy ra sự việc, anh cùng nhiều bị hại khác thành lập nhóm.
Và nhóm anh 5 lần ký đơn xin tại ngoại cho cha con bị cáo Đỗ Anh Dũng.
Mong họ được ra ngoài, sớm có biện pháp khắc phục hậu quả.
Tuy nhiên, số tiền khắc phục hậu quả được Tân Hoàng Minh nộp lại cho kho bạc nhà nước.
Việc này khiến anh mất thêm 2 năm nằm đường ăn bánh mì, xôi khô để kêu cứu khắp nơi.
Anh có nguyện vọng đề nghị tòa tuyên trả ngay số tiền cho anh cùng hơn 6.000 nạn nhân khác.
Bên cạnh đó, anh Tuấn yêu cầu tập đoàn Tân Hoàng Minh phải bồi thường thêm khoản tiền lãi theo hợp đồng đã ký.
Bị hại Nguyễn Thị Lễ, Hà Nội cho biết, bà làm công chức nhà nước, là nhà đầu tư trái phiếu chuyên nghiệp.
Đã dùng toàn bộ tài sản gia đình để mua trái phiếu Tân Hoàng Minh.
Tôi nghĩ Tân Hoàng Minh không phải là bên duy nhất hại chúng tôi.
Mà cơ quan quản lý nhà nước về chứng khoán, các ngân hàng cùng tham gia.
Tôi đề nghị hội đồng xét xử lưu ý cho trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước, bà Lễ nói.
Một luật sư tham gia bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bị hại xin phép tòa được hỏi bị cáo Đỗ Anh Dũng.
Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh, có đề nghị tòa tuyên sớm trả lại tiền cho các nhà đầu tư không?
Tuy nhiên, chủ tọa ngắt lời cho rằng hội đồng xét xử sẽ có phán quyết.
Trong vụ án, cơ quan tố tụng xác định có 6.630 nhà đầu tư là bị hại.
Họ bị chiếm đoạt tổng số tiền hơn 8.643 tỷ đồng.
Tòa có đơn triệu tập, song quá trình làm thủ tục khai mạc phiên tòa sáng ngày 19 tháng 3, ghi nhận có 987 người có mặt.
Hôm nay, ngày 21 tháng 3, phiên tòa tiếp tục với phần xét hỏi. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.